Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội ban hành kế hoạch số 04 về việc xét tặng danh hiệu.
Nghệ nhân nhân dân, nghệ nhân ưu tú trong lĩnh vực di sản văn hóa phi vật thể lần thứ ba năm 2021.
Các bước xét tặng sẽ được thực hiện theo trình tự: thành lập hội đồng xét tặng.
Hướng dẫn lập hồ sơ, tiếp nhận hồ sơ, triển khai xét tặng danh hiệu.
Hoàn thiện hồ sơ trình Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Các nội dung công việc này đều hoàn thành trước ngày 30 tháng 4 năm 2020.
Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội là cơ quan thường trực hội đồng.
Có trách nhiệm phổ biến hướng dẫn Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Hỗ trợ nghệ nhân hoàn thiện hồ sơ, tổ chức lấy ý kiến cộng đồng dân cư.
Trình Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đề nghị xét tặng.